Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, trước sự xuất hiện của Omicron và sự lây lan vô cùng nhanh chóng.
Và làm giảm hiệu quả vaccine của biến thể này. Nhiều nước trên thế giới đã gấp rút tiến hành.
Tiêm mũi vaccine phòng COVID-19 tăng cường để tăng khả năng miễn dịch.
Israel là quốc gia đầu tiên trên thế giới phê duyệt về kế hoạch tiêm mũi thứ tư.
Vaccine phòng COVID-19. Mặc dù một số nhà khoa học cảnh báo rằng kế hoạch này có thể phản tác dụng.
Vì một số tế bào miễn dịch có thể ngừng phản ứng với vaccine nếu tiêm quá liều.
Israel trở thành quốc gia đầu tiên đề xuất tiêm mũi thứ tư để chống lại biến chủng Omicron.
Sau khi các quan chức y tế kết luận rằng mũi tăng cường ban đầu đã lật ngược tình thế.
Trước biến chủng Delta mùa thu vừa qua, Thủ tướng Naftali Bennett nói rõ rằng.
Ông đang ủng hộ việc tiêm mũi thứ tư, trong khi Bộ trưởng Bộ Y tế.
Nitzan Horowitz gợi ý đợt tiêm mũi tăng cường mới có thể bắt đầu vào ngày 26 tháng 12.
Ông Bennett cho biết, công dân Israel là những người đầu tiên trên thế giới được tiêm mũi vaccine thứ ba.
Chúng tôi đang tiếp tục dẫn đầu với mũi thứ tư.
Động thái này cần có sự phê duyệt cuối cùng của Vụ trưởng Nat Manasc. Tại Bộ Y tế.
Trước khi có hiệu lực và trở thành chính sách quốc gia.
Israel, một trong quốc gia nhỏ với hệ thống y tế công hiệu quả.
Là nước tiên phong trong việc triển khai đợt tiêm chủng đầu tiên.
Sau đó là tiêm các mũi nhắc lại.
Vì vậy, nơi này được xem là hình mẫu để phần còn lại của thế giới theo dõi.
Đánh giá và điều chỉnh chính sách phù hợp.
Tốc độ tiêm chủng nhanh chóng của Israel đã đặt nước này vào tình thế phải đánh giá sớm.
Mức độ hiệu quả của các mũi tiêm và sự suy giảm trước biến chủng mới.
Cái giá phải trả sẽ cao hơn nếu chúng ta không tiêm chủng.
Tiến sĩ Boaz Lev, người đứng đầu hội đồng cố vấn của chính phủ cho biết.
Ông mô tả sự lan rộng của Omicron là một dạng sóng thần hoặc lốc xoáy và nhấn mạnh.
Chúng tôi không có nhiều thời gian để đưa ra quyết định với việc Omicron đang quét khắp thế giới.
Với tốc độ đáng báo động.
Các chính phủ đang cố gắng tìm cách để kiềm chế sự lây lan của virus trong giai đoạn nghỉ lễ cuối năm.
Gần đây, một báo cáo mới của Anh cho thấy hiệu quả của mũi thứ ba sẽ làm suy giảm.
Trong việc ngăn ngừa người mắc COVID-19 phát sinh triệu chứng bệnh sau 10 tuần trước biến chủng Omicron.
Trong bối cảnh đó, Ban cố vấn y tế Israel đã bỏ phiếu áp đảo.
Để đề xuất tiêm mũi thứ tư cho những người trên 60 tuổi.
Những người có hệ thống miễn dịch yếu và nhân viên y tế ở thời điểm 4 tháng sau liều thứ ba.
Khoảng cách khuyến cáo giữa liều thứ hai và thứ ba cũng được rút ngắn từ 5 tháng xuống còn 3 tháng.
Trên thực tế, hiệu quả của mũi thứ tư trước biến chủng mới chưa được xác định rõ ràng.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế Israel chỉ ra rằng khả năng miễn dịch đã suy giảm.
Ở những người trên 60 tuổi trở lên, nhóm đầu tiên được tiêm mũi thứ ba kể từ tháng 8.
Các nhà nghiên cứu từ Bộ Y tế Israel và một số tổ chức học thuật.
Đã trình bày dữ liệu cho thấy tỷ lệ nhiễm Delta ở nhóm tuổi trên 60 tăng gấp đôi.
Trong 4 đến 5 tháng sau khi tiêm mũi thứ ba.
Mặc dù bằng chứng ban đầu cho thấy Omicron dường như gây bệnh nhẹ hơn so với các biến chủng trước.
Các quan chức Israel cho biết vào thời điểm họ nắm được thông tin rõ ràng hơn.
Thì có thể đã quá muộn để bảo vệ những người có nguy cơ cao nhất.
Trước kế hoạch tiêm mũi thứ tư vaccine phòng COVID-19 của Israel.
Một số chuyên gia y tế nước này cho rằng nên hoãn lại kế hoạch tiêm mũi thứ tư.
Đây là sự hoảng sợ chứ không phải là.
Theo đó, việc tiêm quá nhiều mũi vaccine có thể gây ra một loại mệt mỏi.
Đối với hệ thống miễn dịch, ảnh hưởng đến khả năng chống lại virus corona của cơ thể.
Giáo sư Hagai Levine, Chủ tịch Hiệp hội Bác sĩ Y tế Công cộng Israel cho biết.
Nước này vẫn chưa chứng kiến sự gia tăng mạnh các ca mắc COVID-19.
Những mũi vaccine hiện tại vẫn có khả năng ngăn ngừa triệu chứng nặng.
Cũng như tử vong trước Omicron.
Hiện số trường hợp được ghi nhận hàng ngày ở Israel là khoảng 1.200.
Giảm đáng kể so với con số 11.000 vào thời điểm sóng dịch Delta đạt đỉnh.
Vào hôm 22 tháng 12, Bộ Y tế Israel cho biết, người đàn ông 65 tuổi qua đời một ngày trước đó.
Đã nhiễm biến chủng Delta, chứ không phải là Omicron như thông tin ban đầu.
Không có vấn đề gì với việc chuẩn bị sẵn sàng đối phó với biến chủng mới.
Nhưng trước khi tiêm mũi thứ tư, chúng ta nên chờ thêm nghiên cứu khoa học.
Giáo sư Levine nói.
Giáo sư Dror Mevorad, lãnh đạo của nhóm nghiên cứu về virus corona tại Trung.
Y tế ở Hadassah ở Jerusalem cũng kêu gọi chờ đợi thêm dữ liệu.
Chỉ vì chúng ta dẫn đầu trong việc tiêm mũi thứ ba không có nghĩa là điều ấy.
Cũng sẽ lặp lại với mũi thứ tư khi không có cơ sở khoa học, ông nói.
Ông cho biết việc giảm lượng kháng thể theo thời gian là điều tự nhiên.
Trong khi việc tăng cường kháng thể có thể mang lại lợi ích hạn chế.
Ngoài lo ngại việc tiêm mũi thứ tư trong vòng chưa đầy một năm.
Có thể làm suy yếu khả năng miễn dịch, một số chuyên gia cũng nhận định.
Chính phủ Israel vẫn chưa tận dụng tối đa vaccine.
Arnon Lahart, chủ tịch ngành y tế gia đình tại Đại học Hebrew, cho biết.
Chiến dịch tiêm mũi thứ tư của Israel dựa trên sự hoảng sợ chứ không phải là khoa học.
Theo ông, thay vì tiếp tục triển khai các đợt tăng cường.
Nước này nên dành nguồn lực để tiêm cho khoảng 1 triệu người.
Vẫn hoàn toàn chưa được chủng ngừa.
Nhiều người trong số này nằm trong nhóm cộng đồng thua thiệt.
Và khó tiếp cận với cơ sở tiêm chủng.
Một số người Israel từng coi việc đất nước đi đầu trong chiến dịch tiêm chủng toàn dân.
Là một đặc ân, đồng thời là tấm vé.
Để nhanh chóng trở lại cuộc sống bình thường mới.
Nhưng triển vọng tiêm mũi thứ tư trong vòng một năm gây nhiều tranh cãi.
Giống như nhiều người, tôi hy vọng cuộc sống trở về bình thường.
Không ai muốn doanh nghiệp phải đóng cửa.
Chile Idari, 59 tuổi, chủ một cửa hàng quà tặng ở Jerusalem cho biết.
Nhưng tôi cảm giác rằng lần này họ không biết đủ.
Benny Muchowski, 80 tuổi, một kiến trúc sư cho biết.
Chiến dịch tiêm chủng mới dường như thể hiện chứng cuồng loạn.
Ông nói Israel là phòng.
Thí nghiệm cho vaccine ngừa virus corona.
Trong bối cảnh hiện nay, ngoài Israel, một số quốc gia khác như Anh và Đức.
Cũng đang xem xét triển khai đợt tiêm chủng thứ tư ngừa COVID-19.
Để tăng cường khả năng miễn dịch cho người dân.
Đặc biệt trước sự tấn công của biến thể Omicron.
Các chuyên gia thuộc Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng JCVI.
Cơ quan tư vấn về vaccine của chính phủ Anh sẽ xem xét.
Về mức độ miễn dịch của ba mũi tiêm vaccine.
Cũng như là dữ liệu về số lần nhập viện đối với biến thể Omicron mới.
Trước khi đưa ra bất kỳ khuyến nghị nào.
Xét về tình hình thực tế tại Anh, giáo sư Anthony Harnden.
Phó Chủ tịch JCVI đã nói rằng.
Chúng tôi đang ở trong hoàn cảnh khác với Israel.
Và chúng tôi cần xem thêm dữ liệu về khả năng miễn dịch.
Suy giảm và hiệu quả của vaccine.
Những người có hệ thống miễn dịch bị suy giảm ở Anh.
Có thể sẽ tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ tư.
Việc triển khai tiêm mũi thứ tư có thể được mở rộng.
Cho người cao tuổi và các nhóm dễ bị tổn thương khác.
Những người cần tiêm liều vaccine phòng covid mười chín bổ sung.
Cần ít nhất 4 tháng sau lần tăng cường đầu tiên.
Có nghĩa là lần tiêm thứ tư nếu được triển khai thì sớm nhất là trong năm mới.
Một số nhà khoa học cho rằng Anh đang bị nhấn chìm.
Bởi làn sóng biến thể Omicron và đợt tiêm chủng mũi thứ ba.
Vẫn đang được triển khai để ứng phó.
Ngoài ra, JCVI còn cho biết.
Ủy ban này cần thêm bằng chứng thực tế trước những khuyến nghị.
Tiêm chủng hàng loạt cho trẻ em dưới 5 tuổi.
Bộ trưởng Y tế Đức Karl Lauterbach.
Cũng cho rằng cần tiêm mũi vaccine thứ tư để củng cố khả năng.
Ứng phó với virus SARS-CoV-2 sau khi xuất hiện biến thể mới Omicron lây lan nhanh hơn.
Ông cũng thể hiện ủng hộ chính sách tiêm phòng bắt buộc.
Khẳng định nếu không thực hiện chính sách này.
Thì sẽ khó có thể ứng phó với các làn sóng dịch bệnh tiếp theo trong dài hạn.
Quý vị thân mến, chiến lược tiêm chủng mũi thứ tư của Israel.
Được đưa ra trong bối cảnh biến thể Omicron đang lây lan nhanh chóng trên toàn thế giới.
Tuy nhiên, chưa rõ hiệu quả cụ thể của liều tiêm thứ tư này như thế nào.
Vì theo các chuyên gia, việc tiêm quá nhiều liều có thể gây hại cho khả năng chống lại virus của cơ thể.
Điều này cần được nghiên cứu kỹ hơn.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.